Dẫu cuộc sống của nhiều gia đình bà con Việt kiều ở Campuchia còn gặp khó khăn.
Nhà nào cũng cố gắng mấy ngày Tết có sắc mai vàng, trên bàn thờ bày mâm ngũ quả.
Thắp nén nhang thơm tưởng nhớ biết ơn ông bà tổ tiên.
Giáp Tết, nhiều khu chợ góc phố ở thủ đô Phnom Penh nhộn nhịp hoạt động mua bán hoa tươi.
Nhất là mai vàng. Mai trồng chậu được chuyển từ các tỉnh miền Nam nước ta sang bán.
Đã 10 năm qua, cứ mỗi dịp Tết Nguyên đán, anh Lim Kim Sỏng người Campuchia.
Đều đặt mua mai từ thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang đem bán ở đây.
Riêng năm nay, anh nhập thêm mai từ tỉnh Long An.
Mai có giá từ 30 đến 70 đô la Mỹ một chậu được bán rất chạy.
Đam mê với cây mai, anh Sỏng mua một khu đất rộng gần nhà để dành riêng làm vườn trồng mai.
Với mai giống anh nhập từ Việt Nam.
Nơi đây đã trở thành một địa chỉ quen thuộc với nhiều khách hàng.
Việt kiều, Hoa kiều và cả người Campuchia sống quanh khu vực này.
Ở Phnom Penh, những ngày giáp Tết còn có thể mua mai nhựa ở nhiều khu chợ.
Cửa hàng bán đồ trang trí ngày Tết.
Với nguồn hàng do các thương nhân mang từ thành phố Hồ Chí Minh hoặc chuyển từ Trung Quốc tới. Cộng đồng người Việt chúng ta ở tại Campuchia là có cái truyền thống lâu đời. Thì trong mấy ngày qua thì đối với bà con cộng đồng cũng như là các cấp hội thì anh em tùy theo cái điều kiện hoàn cảnh của từng nơi thì cũng đang chuẩn bị cho cái Tết cổ truyền của dân.
Với bà con Việt kiều Campuchia, ngày Tết trong nhà có sắc mai vàng.
Trên bàn thờ gia tiên có bánh chưng bánh tét cũng làm vơi bớt nỗi nhớ quê nhà.